Trong ngày mai các khu vực này vẫn duy trì ở mức từ 25 đến 28 độ. Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, trong đêm nay có mưa vài nơi, ngày mai trời nắng ráo, nền nhiệt ngày mai sẽ tăng lên ngưỡng từ 30 đến 32 độ. Sau mưa bão số 6, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trở lại với kiểu thời tiết khô ráo.
Một kiểu thời tiết đặc trưng của giai đoạn cận mùa khô ở đây.
Trong đêm nay thì trên cả hai khu vực chỉ có mưa ở một vài nơi.
Sang ngày mai, hai khu vực đều có nắng từ sớm.
Nền nhiệt ở Tây Nguyên sẽ tăng trở lại mức từ 29 đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ là từ 32 đến 33 độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông bắc cấp 6, chiều và tối mai tăng lên cấp.
7, giật cấp 8, biển động, nhiệt độ từ 26 đến 31 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và dông vài nơi, gió Nam đến Đông Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ từ 26 đến 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.